Với học sinh khó khăn. Các đại biểu Quốc hội đã thông qua nghị quyết với nội dung.
Bảo đảm giá sách giáo khoa phù hợp với điều kiện kinh tế, xã hội, thu nhập của người dân.
Có chính sách hỗ trợ sách giáo khoa đối với học sinh và thư viện trường phổ thông.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Với hơn 90% đại biểu biểu quyết tán thành, luật doanh nghiệp sửa đổi được Quốc hội thông qua.
Với nội dung bỏ quy định về hộ kinh doanh và chuyển hộ kinh doanh thành doanh nghiệp.
Nội dung trước đó còn nhiều ý kiến khác nhau trong luật này là quy định chuyển hộ kinh doanh.
Thành doanh nghiệp, đưa 5 triệu hộ kinh doanh vào phạm vi điều chỉnh của luật.
Song với luật vừa được thông qua, quy định này đã được bỏ.
Hiện VCCI đề nghị trình ra Quốc hội ban hành một luật riêng về hộ kinh doanh.
Thị trường bất động sản dù đã có dấu hiệu hồi phục sau dịch nhưng kết quả kinh doanh chưa mấy khởi sắc.
Tâm lý nhà đầu tư còn e dè. Hoạt động đầu tư lướt sóng không còn là cuộc chơi hái ra tiền của giới đầu tư.
Theo các công ty bất động sản, khoảng 1/3 số lượng nhà đầu tư cá nhân không còn mặn mà.
Với việc đầu cơ lướt sóng ở các dự án căn hộ và đất nền.
Rủi ro bất động sản, nhiều dự án ma, lo ngại đóng băng nếu dịch bệnh trở lại.
Khiến nhiều nhà đầu tư chấp nhận giảm lợi nhuận để đẩy hàng nhanh hơn.
Thị trường trầm lắng sẽ sàng lọc mạnh nhà đầu tư.
Do dịch Covid-19, thị trường chứng khoán có nhiều phiên giảm mạnh, do đó đề xuất ngắt giao dịch.
Là sự can thiệp kịp thời để chấn tĩnh các nhà đầu tư, tránh tâm lý bán tháo.
Bộ Tài chính vừa đưa ra dự thảo nghị định quy định thi hành một số điều của luật chứng khoán.
Dự thảo có đề cập tới các biện pháp bảo đảm an ninh, an toàn thị trường chứng khoán.
Trong đó có đề xuất để Ủy ban Chứng khoán Nhà nước có thể ngắt mạch giao dịch khi thị trường quá biến động.
Các tiểu thương tại nhiều chợ ở thành phố Hồ Chí Minh cho biết vẫn chưa được miễn giảm phí, thuế.
Và chưa nhận được tiền hỗ trợ do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Trong khi đó, cơ quan chức năng cho biết chỉ miễn giảm nếu ngừng kinh doanh.
Đã kinh doanh là phải nộp thuế, phí dù ế ẩm.
Dù đã hết cách ly xã hội nhưng tình trạng buôn bán vẫn ế ẩm.
Tuy nhiên, có đến 75 80% tiểu thương vẫn phải đóng đủ thuế, phí từ tháng 2 đến tháng 5.
Với mức trung bình từ 5 đến 6 triệu đồng một sạp, trong đó khoảng từ 500.000 đến 600.000 đồng là tiền phí các loại.
Thậm chí dù đã làm đơn xin nghỉ, chẳng kinh doanh gì, tiểu thương vẫn phải đóng 50% các loại phí, điện, nước, vệ sinh cho ban quản lý chợ. Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày từ thứ
điện nước vệ sinh cho bàn quản lý chợ